Theo sử sách ghi lại, năm 1602, chúa Tiên Nguyễn Hoàng đã cho dựng dinh trấn Quảng Nam ở Thanh Chiêm.
Mở đầu cho sự phát triển thịnh vượng của xứ Đàng Trong trong suốt 2 thế kỷ.
Hơn 400 năm tồn tại, dinh Trấn Thanh Chiêm có vai trò quan trọng trong việc mở cõi về phía nam của dân tộc Việt.
Lịch sử cũng ghi nhận vùng đất Thanh Chiêm đã để lại những dấu ấn quan trọng, được xem là chiếc nôi ra đời của chữ quốc ngữ.
Ngày 12 tháng 6, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp bằng di tích quốc gia Dinh Trấn Thanh Chiêm.
Số 1 suy yếu và tan dần, Bắc Bộ có mưa to. Sẽ không dễ để thu thuế trên mạng xã hội Facebook. Thưa quý vị,
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đêm qua ngày 12 tháng 6, bão số 1 đã đổ bộ vào tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Và gây ảnh hưởng đến các tỉnh thuộc khu vực Bắc Bộ trong đêm và rạng sáng nay.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc, suy yếu thành vùng áp thấp và tan dần.
Thời tiết ở các tỉnh Bắc Bộ chuyển xấu, rãnh áp thấp hoạt động mạnh lên.
Ngày 13 tháng 6, mưa xuất hiện trên diện rộng và vùng núi có khả năng có những điểm mưa to kèm theo nguy cơ rông sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giảm 2 độ so với ngày hôm qua 12 tháng 6. Toàn vùng không nơi nào vượt quá 33 độ C.
Khu vực Hà Nội buổi sáng mây đối lưu gây mưa lớn và dông.
trận mưa lớn sáng nay
Trận mưa lớn sáng nay tại Hà Nội xảy ra do tác động của rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ đang hoạt động mạnh.
Đã khiến nhiều tuyến phố rơi vào tình trạng ngập cục bộ. Tình trạng tắc đường cũng xảy ra tại nhiều tuyến đường.
Theo thống kê, trận mưa sáng nay đã gây ngập úng cho các tuyến phố nội thành Hà Nội từ 0,2 m đến 0,4 m.
Đặc biệt tại một số tuyến phố thuộc các quận Cầu Giấy, Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Tây Hồ, Long Biên.
Như Hoa Bằng, Cầu Giấy, Xuân Thủy, Đội Cấn, Thái Hà, Tôn Thất Tùng.
Tại đường Phạm Ngọc Thạch đến thời điểm 10 giờ sáng nay, mặc dù mưa đã chấm dứt nhưng nước vẫn ngập sâu khiến giao thông bị ùn tắc.
Công nhân của xí nghiệp thoát nước Hà Nội dù hoạt động hết công suất nhưng do lượng mưa lớn nên nước không thể thoát nhanh.
Mặc dù mưa to nhưng theo ghi nhận hiện tượng cây đổ chưa xảy ra.
Theo dự báo, từ hôm nay đến ngày 15 tháng 6, Hà Nội và nhiều tỉnh Bắc Bộ tiếp tục xảy ra hiện tượng mưa lớn.
Những khu vực trũng thấp có nguy cơ ngập sâu, vùng núi có thể xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại nhiều tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt một số tỉnh khu vực Tây Bắc như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Cấp độ rủi ro thiên tai được cảnh báo là cấp 1.
Thưa quý vị, việc thu thuế đối với những người kinh doanh trên mạng xã hội như Facebook đang rất được quan tâm.
Trong khi ngành thuế vẫn đang trông chờ.
Vào sự trung thực của các chủ tài khoản thì nhiều chiêu để né thuế cũng đã được nhiều người tính đến.
Là người dùng mạng xã hội Facebook bán hàng đã được 2 năm.
Nhưng trong đợt gửi thư mời đến làm việc của ngành thuế tp Hcm mới đây, anh Quân không nhận được thư.
Dù cũng bớt lo hơn so với những người nhận được thư mời, nhưng để tiếp tục bán hàng như hiện tại.
Anh Quân cũng bắt đầu thay đổi cách bán những chiếc đồng hồ của mình.
Bên mình thôi thì mình sẽ để giá sẵn luôn.
Có để inbox như là những cái cửa hàng khác.
Nếu mà theo những chính sách mới của nhà nước mà thu thuế mà theo việc kinh doanh trên Facebook á.
Thì nếu mà đòi hỏi gì đó thì chắc mình cũng sẽ giấu giá đi để mình không có để giá public như vậy.
Chuyển qua là thu tiền mặt nhiều hơn để cho bớt đi cái việc mà bị truy lùng ra cái việc thuế.
Việc thu thuế chỉ có thể thực hiện khi ngành thuế nắm được doanh thu của mỗi tài khoản bán hàng trên Facebook.
Tuy nhiên, với hình thức giao dịch bằng tiền mặt như hiện nay và ngành thuế chỉ trông chờ vào sự trung thực của người.
Bán hàng thì khó mà thu thuế được.
Khai thuế hay là đóng thuế chỉ có người mà thực hiện cái giao dịch đó thôi.
Chứ còn tất cả những cái trang mạng họ cũng không thể nào mà chịu trách nhiệm về cái chuyện đó.
Kỹ thuật của chúng ta còn rất thấp để có thể các cơ quan chức năng.
Các cơ quan chịu trách nhiệm về thu thuế có thể truy tìm được những cái giao dịch trên mạng.
Không kê khai chính xác doanh thu của mình.
Không công khai giá sản phẩm trên Facebook như trước.
Tăng cường giao dịch bằng tiền mặt thay vì qua hệ thống ngân hàng.
Đó là những cách mà người bán hàng trên Facebook đang thực hiện để tránh sự giám sát của ngành thuế.
Họ đã nghĩ ra những cái cách là thay vì đăng ký để địa chỉ thành phố Hồ Chí Minh.
Họ để địa chỉ tỉnh khác, chỉ cần số điện thoại thôi.
Hoặc thậm chí là họ đã nghĩ ra những cái cách là đăng ký ra nhiều cái fanpage khác nhau.
Đặt ra những cái tên fanpage khác nhau thì để cho
Là gì? Khi khách hàng có thể là vô những fanpage này nhưng mà có thể tìm kiếm ra nhiều fanpage khác.
Nhau để mua hàng, nhưng mà lúc đó cục thuế không biết được cái fanpage nào là cái fanpage chủ.
Bên cạnh đó, việc thu thuế này chỉ mới được ngành thuế Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Và đối tượng bị thu thuế chỉ là những tài khoản có đăng ký địa chỉ tại thành phố.
Cũng là lỗ hổng để những người bán hàng trên Facebook né thuế.
Thực ra thì nếu mà nói đến tận cùng thì không có việc có cái quy định pháp luật nào điều chỉnh đến tận cùng.
Tất cả mọi quan hệ mà vẫn có những cái khoảng hở, và nếu như ai lách được cái khoảng hở đó thì người.
Ta cái quản lý nhà nước cũng đành chấp nhận cho người ta lách. Chứ nói nếu nhà nói để chúng ta cầu toàn đến.
Mức là toàn bộ các cái quy định đó được điều chỉnh hoặc là toàn bộ các hoạt động đó để chúng ta không.
Thất thoát được một đồng tiền thuế nào thì hầu như là không khả thi.
Theo Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
những người bán hàng trên facebook bán hàng trên facebook bán hàng trên facebook bán hàng trên facebook
Trên 100 triệu đồng trên năm thì mới phải nộp thuế. Mức thuế phải nộp là 1.
Thuế giá trị gia tăng, 0,5% thuế thu nhập cá nhân. Tuy nhiên, với thói quen bán hàng không mặt bằng.
Không đăng ký kinh doanh, không phải nộp thuế cũng như lỗ hổng hiện tại thì việc thu thuế này là bài.
Toán không hề đơn giản. Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế vừa có quyết định tạm cấp hơn 270 tỷ.
Đồng cho các địa phương chi trả bồi thường thiệt hại sự cố môi trường biển đợt 4.
Cho ngư dân trong tỉnh. Như vậy, tổng kinh phí bồi thường được tỉnh Thừa Thiên Huế tạm cấp trong.
Cả 4 đợt là trên 950 tỷ đồng. Theo đó, hơn 270 tỷ đồng tạm cấp đợt này để chi trả bồi thường cho.
Đối tượng là chủ cơ sở thu mua tạm trữ có kho lạnh, kho cấp đông lạnh tại các xã, phường, thị trấn.
Ven biển, trong đó huyện Phong Điền trên 33 tỷ đồng, huyện Quảng Điền trên 55 tỷ đồng, thị xã Hương.
Trà 14,9 tỷ đồng, huyện Phú Vang trên 101 tỷ đồng.
Huyện Phú Lộc 64,9 tỷ đồng. Tỉnh tập trung tổ chức chi trả tiền bồi thường thiệt hại do ảnh.
Hưởng của sự cố môi trường biển, hoàn thành trước ngày 30 tháng 6 năm 2017.
Tính đến nay, tiến độ chi trả kinh phí bồi thường tại các địa phương của tỉnh Thừa Thiên Huế trong.
Ba đợt, đạt gần 95%. Sau hơn một năm bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển, tình hình môi trường.
Biển và đầm phá trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã ổn định, các địa phương ven biển đã khôi phục.
Các hoạt động nuôi trồng, đánh bắt thủy hải sản hiện nay đang có chiều hướng phát triển tốt.
Thưa quý vị, giá thịt lợn xuống thấp đang khiến cho nông dân cả nước phải đối mặt với muôn.
Vàn khó khăn và người chăn nuôi lợn tại tỉnh Quảng Trị cũng đang phải chịu tình cảnh tương tự.
Chăn nuôi lợn đã hơn 10 năm nay, nhưng chưa năm nào ông Trần Long ở thôn Gia Độ.
Xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị gặp phải tình cảnh.
Giá lợn xuống thấp như hiện nay. Trước đây giá thịt lợn dao động từ 37.000 đến 40.000 đồng.
Trên 1 kg, nhưng hiện nay rớt giá chỉ còn chưa đến 30.000 đồng trên 1 kg. Đàn lợn của ông có nhiều.
Con đã đến tuổi xuất chuồng nhưng ông Long vẫn muốn giữ lại, mong giá có thể cải thiện.
Nếu mà tình hình này kéo dài thì chắc là.
Tôi cũng bỏ nghỉ tạm thời, nghỉ một giai đoạn để chờ giá cả thôi.
Chứ còn càng nuôi thì càng lỗ. Gia đình không có để mà bù đắp những cái khoản chăn nuôi này được.
Về phía chính quyền, chúng tôi cũng rất là mong muốn cơ quan chức năng các cấp.
Các ngành cùng vào cuộc để cùng với các hộ gia đình đang chăn nuôi lớn có những cái giải pháp nhất định.
Tìm kiếm cái thị trường ổn định để đảm bảo cho họ phát triển chăn nuôi trở lại.
Theo khảo sát của Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Quảng Trị.
Mỗi kg thịt lợn hơi dao động từ 25.000 đến 30.000 đồng trên 1 kg. Giá thịt xuất bán ra thị trường.
Giảm 15.000 đồng đến 20.000 đồng trên 1 kg. Người dân đang đối mặt với khó khăn khi giá thức ăn không.
Giảm, thịt lợn không xuất bán được. Hiện nay các doanh nghiệp đang có giải pháp đồng hành cùng người chăn nuôi.
Đồng hành với người chăn nuôi hệ thống Sài Gòn Co-op, trong đó có hệ thống siêu thị Co.opmart thì đã thực.
Hiện giảm giá thịt heo bằng cách là đàm phán với nhà cung cấp để cùng chia sẻ lợi nhuận, nghĩa là.
Mình có thể là giảm cái mức lợi nhuận để mà thúc đẩy cái nguồn cung đầu ra. Trên cơ sở là chúng vẫn giữ nguyên.
Giá thu mua cho người chăn nuôi. Cụ thể thì trước đây một ký thịt heo mạnh chúng ta thu mua là khoảng 70.000.
Đồng thì hiện tại vẫn đang giữ nguyên cái giá thu mua. Nhưng.
Giá bán ra thì đã giảm so với trước đây là khoảng 20.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa có văn bản chỉ đạo về một số giải pháp ổn định phát triển chăn.
Nuôi. Trong đó yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng Ủy ban nhân dân các huyện.
Thị xã, thành phố tập trung rà soát chăn nuôi, không tăng tổng đàn, đặc biệt là lợn nái.
Lợn thịt trong giai đoạn hiện nay, đồng thời khuyến khích phát triển chăn nuôi lợn theo các chuỗi liên kết.
Hỗ trợ thu hút doanh nghiệp trong đầu tư, kết nối thị trường bao tiêu sản phẩm.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên hối thúc Hàn Quốc thực thi thỏa thuận thượng đỉnh liên triều.
Anh không thay đổi kế hoạch đàm phán Brexit.
Triều Tiên vừa hối thúc Hàn Quốc thực hiện tuyên bố đã được ký kết trong cuộc gặp thượng.
Đỉnh liên Triều năm 2000 và cho rằng điều này sẽ giúp tăng cường.
Mối quan hệ giữa hai bên, cũng như mở ra con đường hòa bình cho bán đảo Triều Tiên.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, thỏa thuận ký tháng 6 năm 2000 là nền tảng của.
Sự hòa hợp và thống nhất đất nước cũng như khởi điểm để giải quyết vấn đề trong quan hệ hai miền.
Và đã chứng minh được trong thực tiễn. Do đó, việc thực thi tuyên bố chung chính là cách hàn gắn quan.
Hệ liên triều nhằm đạt được sự hòa bình và thịnh vượng. Tuần trước, tờ nhật báo Rodong Sinmun.
Cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên cũng cho rằng cách thức cơ bản để giải quyết nguyên.
Nhân sâu xa của tình trạng bế tắc trong mối quan hệ liên triều là tôn trọng và thực thi các tuyên bố.
Chung. Triều Tiên và Hàn Quốc từng ký kết hai tuyên bố làm giảm căng thẳng quân sự, tăng cường hợp.
Tác và thúc đẩy hòa giải trong hai cuộc gặp thượng đỉnh liên triều vào năm 2000 và 2000.
Tuy nhiên, các hoạt động giao lưu liên triều đã bị đình trệ trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa hai miền.
Trong khi đó, tại Hàn Quốc, vào sáng nay.
Một bưu kiện đã phát nổ tại một trường đại học ở khu vực phía tây thủ đô Seoul của Hàn Quốc, khiến một người bị thương.
Vụ nổ xảy ra vào khoảng 6 giờ 40 phút sáng nay theo giờ Hà Nội tại khoa cơ khí trong khuôn viên.
Của Đại học Yonsei. Vụ nổ đã khiến một giáo sư của trường bị bỏng và đã được đưa tới bệnh viện.
Gần đó. Theo các nhân chứng, bưu kiện này đã phát nổ khi được mở ra và họ nhìn thấy các đinh ốc.
Bắn ra từ bưu kiện này. Lực lượng đặc nhiệm đã được phái tới hiện trường. Cảnh sát đang tiến.
Hành điều tra liệu vụ nổ này có phải là một vụ tấn công khủng bố hay không.
Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định kế hoạch đàm phán về việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
EU hay còn gọi là Brexit không hề thay đổi. Tuyên bố này được đưa ra trong bối cảnh kết quả bầu cử.
Quốc hội Anh đã đẩy chính trường nước này rơi vào hỗn loạn trước khi các cuộc đàm phán về.

Người phát ngôn của Thủ tướng Anh cho biết London vẫn quyết tâm hoàn thành tiến trình Brexit trong.
Vòng 2 năm như kế hoạch ban đầu và Anh sẵn sàng ra khỏi đàm phán mà không đạt được một thỏa thuận nào.
Thay vì chấp nhận một thỏa thuận bất lợi cho London. Trước đó, Bộ trưởng Anh phụ trách đàm phán Brexit.
Ông David Davis thông báo các cuộc đàm phán chính thức về vấn đề Brexit có thể sẽ không thể diễn.
Ra được vào ngày 19 tháng 6 tới, do trùng vào thời điểm chính phủ Anh đưa ra chương trình chính sách.
Cho quốc hội mới. Tuy nhiên, theo hãng tin BBC, chương trình này có thể sẽ bị lui lại vài ngày do.
Những biến động từ việc đảng bảo thủ thất bại trong việc giành đa số ghế tại Quốc hội.
Hội nghị Bộ trưởng Môi trường nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 vừa kết.
Thúc. Quốc gia tuyên bố rút ra khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu là nước Mỹ đã.
Không tán thành những nội dung trong tuyên bố chung.
Theo tuyên bố.
Mỹ giải thích rằng không tán thành với nội dung mà các nước G7 khác đưa ra là phản ánh quyết định.
Gần đây của Washington đối với Hiệp định Paris và các cam kết tài chính liên quan.
Mỹ sẽ tiếp tục can dự với các đối tác quốc tế chủ chốt theo cách phù hợp với những ưu tiên trong.
Nước để bảo vệ cả nền kinh tế lẫn một môi trường lành mạnh. Hiện văn kiện cuối cùng của hội nghị.
Bộ trưởng Môi trường G7 sau 2 ngày họp ở Italia đã được toàn thể các đại biểu thông qua.
Song kèm theo phần chú thích, trong đó Mỹ nói rằng họ không tuân thủ phần nội dung.
Về biến đổi khí hậu và các ngân hàng phát triển. Trước những động thái của Mỹ.
Pháp khẳng định rằng cuộc đấu tranh chống biến đổi khí hậu toàn cầu là không thể đảo ngược.
Thậm chí có thể đẩy nhanh bất chấp quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump rút khỏi Hiệp định Paris.
Bộ Ngoại giao Qatar vừa cho biết, nước này và nước Mỹ vẫn duy trì liên lạc với quốc vương Kuwait.
Người đang làm trung gian hòa giải cho cuộc khủng hoảng giữa Qatar và các nước vùng vịnh kéo dài suốt tuần qua.
Ngoại trưởng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani khẳng định Qatar sẵn sàng thảo luận.
Về mọi yêu cầu, song chưa nhận được bất kỳ phản hồi nào. Ông nhấn mạnh đối thoại ngoại giao là.
Một giải pháp để giải quyết căng thẳng và Qatar vẫn đang tập trung giải quyết các vấn đề nhân đạo.
Do hậu quả từ các biện pháp trừng phạt từ các quốc gia Ả Rập láng giềng.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Iran đã kêu gọi quốc gia Ả Rập ngồi vào bàn đàm phán để chấm dứt. هناك جهود مقدرة من صاحب السمو.
Cuộc khủng hoảng ngoại giao hiện nay bằng cách nỗ lực giải quyết bất đồng theo một tiến trình tích.
Cực và toàn diện. Cũng trong nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng ngoại giao vùng vịnh, Tổng thống.
Pháp Emmanuel Macron đã có một loạt các cuộc trao đổi với quốc vương Qatar, quốc vương Ả Rập Xê Út.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ và Thái tử Abu Dhabi. Nhà lãnh đạo Pháp đã kêu gọi giải quyết tình.
Hình căng thẳng tại vùng vịnh, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của sự ổn định khu vực.
Cũng như lực lượng chung chống khủng bố. Israel đã quyết định cắt giảm 40% nguồn.
Cung điện ở dải Gaza, khu vực hiện do phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát.
Theo yêu cầu của Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas nhằm gây sức ép lên phong trào Hamas.
Tại phiên thảo luận, nội các an ninh Israel quyết định giảm lượng điện cung cấp hàng ngày cho Gaza.
Khoảng 45 phút. Giới chức quân đội Israel cảnh báo rằng bất cứ động thái cắt giảm.
Điện nhiều hơn nữa có thể khiến Gaza bất ổn, song bày tỏ hoan nghênh quyết định cắt giảm điện.
Nhằm gây áp lực lên Hamas. Chính quyền dân tộc Palestine tuyên bố sẽ chi trả cho Israel 7 triệu.
Đô la mỗi tháng tiền điện cho Gaza, giảm từ 6 tiếng mỗi ngày xuống còn 4 hoặc 2 tiếng mỗi ngày.
Kể từ khi nhà máy điện duy nhất tại Gaza phải ngưng hoạt động vào giữa tháng 4 vừa qua.
Do tranh cãi về tài chính giữa chính quyền dân tộc Palestine và Hamas. שמתוך האוכלוסייה הזזה יש מודעות.
Israel đã trở thành nhà cung cấp điện duy nhất cho khu vực. Trong khi đó.
Công ty cung cấp điện tại Gaza khẳng định chưa nhận được thông báo của Israel liên quan đến việc.
Cắt giảm nguồn cung điện, đồng thời cảnh báo bước đi như vậy có thể xem là một thảm họa nhân đạo.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.